Chóng linh hoạt chuyển trạng thái, phát huy vai trò nòng cốt là một trong những lực lượng trọng yếu tuyến đầu trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19. Sau 3 ngày làm việc, hội nghị đã nghe báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác công an năm 2021, nhiệm vụ, giải pháp công tiếp theo, báo cáo tóm tắt sơ kết 3 năm thực hiện nghị quyết số 22 NQTVK của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới, sắp xếp bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả và Nghị định số 01 NDCP của Chính phủ quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Quán triệt một số nội dung đề án xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Báo cáo tóm tắt sơ kết một năm thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng trong Công an Nhân dân và một năm thực hiện nghị quyết 51 NQTVK của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia, cùng với đó là nhiều nội dung quan trọng khác trong các lĩnh vực công tác của lực lượng Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng, kết quả, thành tích, chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Đồng tình với những nhiệm vụ trọng tâm đột phá đã đề ra tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân phải tuân thủ và bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo tuyệt đối toàn diện của Đảng, quản lý của nhà nước.
Lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục gương mẫu đi đầu trong tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, quán triệt triển khai đồng bộ hiệu quả đến tận cơ sở nghị quyết của Đảng về việc đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân.
Dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Kịp thời cụ thể hóa, thể chế hóa các chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước trên các lĩnh vực công tác công an. Thủ tướng Chính.

Tiếp tục phát huy truyền thống gương mẫu đi đầu và không ngừng nỗ lực phấn đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của năm 2022 với yêu cầu là đạt kết quả cao hơn năm 2021, đóng góp tích cực vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 về xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế của đất nước, luôn luôn xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và của nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu ngay sau hội nghị, công an các đơn vị địa phương nghiên cứu kỹ các văn bản hội nghị.
Ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ và các ý kiến chỉ đạo kết luận của lãnh đạo bộ.
Cụ thể hóa vào chương trình công tác của đơn vị địa phương để tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác đảm bảo an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao năm 2021, triển khai chương trình công tác năm 2022.
Trong năm qua, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Công tác nghiệp vụ, đấu tranh triệt phá nhiều đường dây, ổ nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao nguy hiểm.
Có quy mô lớn liên tỉnh với phương thức hoạt động mới, tinh vi, nổi lên là tội phạm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, kinh doanh đa cấp biến tướng, đánh bạc, tổ chức đánh bạc qua mạng.
Đã phối hợp với cơ quan điều tra các cấp khởi tố hơn 20 vụ án với hàng trăm bị can.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ trong thời gian tới.
Trọng tâm là tập trung xây dựng hoàn thiện cơ sở chính trị pháp lý, quy định pháp luật về bảo đảm an ninh mạng.
Tiếp tục tăng cường công tác phối hợp với các cục nghiệp vụ, thúc đẩy mạnh mẽ chất lượng.
Hiệu quả các mặt công tác, bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng như công tác bảo đảm an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Siết chặt quản lý nhà nước về an ninh mạng, tiếp tục phát huy hơn nữa hiệu quả quản lý nhà nước.
Phục vụ công tác nghiệp vụ, có kế hoạch triển khai thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao huân chương chiến công hạng ba.
Cho đồng chí Thiếu tướng Lê Minh Mạnh, Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ và thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho tập thể Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm.
2021 và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra chủ trì hội nghị.
Năm 2021, toàn quốc xảy ra gần 42.000 vụ phạm tội về trật tự an toàn xã hội, giảm 11.
33% so với năm 2020 và giảm 16,15% so với năm.
Hầu hết các loại tội phạm chiếm tỷ lệ cao trong cơ cấu tội phạm.
Các loại tội phạm mang tính bạo lực đều được kéo giảm như giết người, cướp tài sản, cố ý gây thương tích.
Cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Không để tồn tại và hình thành các tuyến, địa bàn, tụ điểm phức tạp, điểm nóng về tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội.
Không để các băng nhóm hoạt động công khai.
Manh động, thách thức dư luận, gây ra các vụ trọng án mang tính chất thảm án.
Công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố của lực lượng cảnh sát hình sự đạt tỷ lệ 90,12%, đạt chỉ tiêu Quốc hội.
Giao. Công tác điều tra, khám phá, lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc đã điều tra, khám phá hơn 36.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý gần 74 đối tượng, đạt tỷ lệ 86,37%, cao hơn chỉ tiêu mười một.
Án rất trọng điểm và đặc biệt nghiêm trọng đạt tỷ lệ 90,26%, cao hơn chỉ tiêu giao 0,26%.
Về cơ bản, các vụ án nổi cộm gây bức xúc dư luận đều được điều tra làm rõ.
Các vụ xâm hại trẻ em đều được điều tra, xử lý quyết liệt hơn, triệt phá hơn 1.300 băng nhóm tội phạm.
Chấn áp mạnh tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, xiết nợ, đòi nợ thuê, tội phạm cướp giật, đánh bạc tạo được chuyển biến tích cực.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đồng tình với chương trình công tác, kế hoạch, giải pháp của lực lượng cảnh sát hình sự.
Đồng thời yêu cầu cần đánh giá đặc trưng hoạt động của tội phạm hình sự trong bối cảnh dịch COVID-19.
Dự báo tình hình năm 2022, để chủ động thực hiện và hoàn thành tốt nhiệm vụ, đồng chí Thứ trưởng đặt ra ba yêu cầu đối với lực lượng cảnh sát hình sự.
Đặc biệt, cần tiếp tục đổi mới phương pháp, phong cách lãnh đạo, làm việc theo hướng tập trung, sâu sát, đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả.
Phát huy trí tuệ tập thể, đề cao tính chủ động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, nói đi đôi với làm của lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ.
Với phương châm chủ động, kỷ cương, nêu gương trách nhiệm, hiệu quả, quán triệt triển khai ba giải pháp trọng tâm, đột phá.
Nhất là chủ động thích ứng quá trình chuyển đổi số quốc gia, đẩy mạnh ứng dụng khoa học, công nghệ trong công tác của cảnh sát hình sự.
Và xây dựng cảnh sát hình sự cấp huyện, cấp xã đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ giải quyết tình hình tội phạm hình sự ngay tại cơ sở.
Bản tin kinh tế tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.